Lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu vừa phá thành công hai chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng, thu giữ tổng cộng 7 bánh heroin.
Đối tượng Đào Thị Dung, chú bản Pamu, xã Hum Bum, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện bắt quả tang khi đang mua bán trái phép 6 bánh heroin.
Mở rộng điều tra, công an tỉnh Lai Châu ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Giàng A Tùng là con trai của Dung, đối tượng nghiện lâu năm.
Đào Thị Dung khai nhận đã mua 6 bánh heroin với giá là 300 triệu đồng và bán với giá là 360 triệu đồng.
Cùng ngày, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lai Châu phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự.
Công an xã Hủy Luông và đồn biên phòng xã Hủy Luông, huyện Phong Thổ bắt một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ một bánh heroin.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội Công an tỉnh Vĩnh Long vừa liên tiếp triệt phá hai vụ đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên địa bàn thị xã Vũng Liêm và Hiếu Thuận, huyện Vũng Liêm.
Vào sáng ngày 19 tháng 12, lực lượng cảnh sát trật tự phối hợp với công an thị trấn Vũng Liêm bắt quả tang 13 đối tượng tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Thu giữ tại chỗ 4 con gà đá, hai cặp cửa sắt. Ngoài ra đã tạm giữ 2,7 triệu đồng, 13 xe mô tô, 12 điện thoại di động và số tiền trên 24 triệu đồng.
Tiếp đó đến 13 giờ cùng ngày, lực lượng công an tiếp tục bắt quả tang một nhóm 15 đối tượng tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Thuộc ấp Quang Mỹ, xã Hiếu Thuận. Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 4 con gà đá, 8 cuộn băng keo đã qua sử dụng, 5 cặp cửa sắt.
Tạm giữ mười điện thoại, mười xe mô tô và gần 16 triệu đồng.
Có những lời lẽ thô tục, hành hung lực lượng làm nhiệm vụ. Ba đối tượng là Nguyễn Phúc Hậu tức Hậu Gà, Nguyễn Chí Hải và Châu Thái Duy.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang tạm giữ về hành vi chống người thi hành công vụ.
tối ngày mười hai tháng mười hai
Nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân, tại khu vực thuộc chợ mới có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn tiền.
Đồng chí Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An, triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Thấy lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, tuy nhiên Nguyễn Văn Nhơn đã bị vây bắt cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Thấy Nhân bị bắt, ba đối tượng trên cùng một số người gần đó chạy lại giằng co.
Xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ cho đồng bọn thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở xung quanh khu vực tiếp tục có những lời lẽ thô tục.
Hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Sự việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Đang mua bán trái phép chất ma túy, đối tượng Ngô Văn Tiến, 28 tuổi.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp bắt quả tang.
Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Tại hiện trường.
Lực lượng công an thu giữ hơn 600 viên ma túy tổng hợp.
Ngô Văn Tiến là đối tượng chuyên mua bán ma túy với thủ đoạn tinh vi phức tạp.
Để tránh sự phát hiện của lực lượng công an.
Tiến thuê nhà trọ làm nơi giao dịch.
Chỉ liên lạc qua điện thoại và bán cho người quen.
Bất ngờ ập vào căn nhà ở tổ 10.
Ấp Quảng Hòa, xã Quảng Tiến, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Công an huyện Trảng Bom đã bắt quả tang 6 đối tượng.
Gồm hai nam bốn nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, cả 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Cũng vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp đối tượng là Lê Phước Thôi.
Trú tại quận Bình Tân, tp hcm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Lê Phước Thôi quen biết với anh Bùi Văn Tâm.
Vào ngày 15 tháng 10 năm 2012.
Thô đã điện thoại.
Nói với Tâm tại khu vực là khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa.
Có lô hàng 48 tấn hạt nhựa ABS trị giá hơn 1,4 tỷ đồng.
Rủ Tâm cùng mua về bán để kiếm lời.
Thôi yêu cầu anh Tâm góp vốn 800 triệu đồng.
Do không đủ tiền, Tâm đã rủ thêm vợ chồng.
Ông Sĩ là anh trai của Tâm.
Cùng góp tiền để mua hàng.
vào ngày mười sáu tháng mười năm hai nghìn mười hai
Thô đi taxi đến đón Tâm tại nhà.
Và tại đây Tâm đưa Thôi trước 200 triệu.
Đến trưa cùng ngày.
Thôi tiếp tục nhận 600 triệu đồng.
Của vợ chồng ông Sĩ để mua hàng.
Tuy nhiên sau khi cầm tiền.
Đối tượng đã bỏ trốn về thành phố Hồ Chí Minh.
Vào ngày 18 tháng 12.
Lực lượng công an đã phát hiện và bắt giữ được Lê Phước Thôi.
Ở huyện Bình Chánh, tp hcm.
Ngay sau đó đối tượng này đã được cơ quan công an.
Di lý về Đồng Nai để tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị.
Đóng vai là người mua xe đề nghị cho chạy thử để kiểm tra.
Tuy nhiên, lợi dụng lúc chủ xe sơ hở.
Hai đối tượng đã giật giấy tờ rồi tăng ga tẩu thoát.
Đó là hành vi của hai đối tượng Phạm Minh Quang và Trần Ngọc Hiếu.
Trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội.
Tuy nhiên, hai đối tượng này đã bị công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam bắt giữ ngay sau đó.
Ngay sau khi nhận tin báo của bị hại ở phường Châu Sơn.
Thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam về việc bị hai đối tượng lừa mua xe ô tô.
Nhãn hiệu Santa Fe Hyundai có trị giá hơn 600 triệu đồng.
Rồi cướp xe tẩu thoát.
Xác định vụ việc có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Lực lượng công an đã đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Để xác minh truy bắt đối tượng.
Sau khi mà tôi gặp đối tượng thì tôi có cho đối tượng ra xem xe.
Sau khi mà đối tượng muốn xem thì có lên xe chạy thử khoảng.
Sau khi mà chạy thử xong thì đối tượng bảo là ok hết.
Tất cả mọi cái thì muốn xuống để trao đổi về giấy tờ và chuyển tiền vào việc.
Sau đấy thì khi mà tôi vừa bước xuống xe.
Thì đối tượng đã.
Phóng xe đi luôn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sau gần 30 giờ gây án.
Chiều ngày 16 tháng 12.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Phủ Lý đã điều tra làm rõ.
Và bắt được hai đối tượng là Phạm Minh Quang và Trần Ngọc Hiếu.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp xe ô tô xảy ra trên.
Khi chúng đang lẩn trốn cùng tăng vật tại phường Mai Động, Hà Nội.
Khi đó em mới suy nghĩ trong đầu là vì mình đang nợ nhiều quá.
Thì em nảy lòng tham.
Em bảo là bây giờ con xe này là xe vi phạm.
Thì em lấy của nó cũng sẽ không làm gì được em.
Thì là vì đang nợ nần nhiều cho nên là em có nảy sinh ra cái ý định phạm tội.
Qua cái sự việc xảy ra trên địa bàn của Phủ Lý.
Thì đây cũng là cái tội phạm mới, mới phát sinh cái tội phạm này.
Thế thì tôi cũng đề nghị cảnh báo cho tất cả các người dân.
Mà có tài sản liên quan đến ô tô và giao dịch mua bán.
Thì trước khi mua bán cũng phải xác minh rõ người mua và giấy tờ chứng minh thư.
Cần thiết và nhất là cái việc trong giao dịch mà để lái thử.
Phải lúc nào cũng phải bám sát đi cùng với đối tượng.
Nó sơ hở ra cái là đối tượng nó sẵn sàng cướp xe nó bỏ chạy.
Tại cơ quan công an, trước tài liệu chứng cứ thu thập được.
Đối tượng Quang và Hiếu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Do ham chơi, nợ nần nên Quang nảy sinh ý định cướp tài sản.
Vào khoảng 18 h ngày 14 tháng 12, qua mạng xã hội.
Quang biết được một địa chỉ giao bán xe tại địa bàn thành phố Phủ Lý, Hà Nam.
Nên đã rủ Hiếu đi xe từ Hà Nội về vườn hoa thành phố Phủ Lý.
Để gặp chủ chiếc xe và thử xe.
Bằng thủ đoạn giả vờ trao đổi mua xe ô tô.
Sau đó yêu cầu chạy thử để kiểm tra xe.
Khi dừng lại thống nhất giá cả, lợi dụng lúc chủ xe sơ hở.
Hai đối tượng đã giật giấy tờ, đạp ga tẩu thoát, cướp đi chiếc xe.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Mở đầu là một số cập nhật về tình hình an ninh trật tự.
Sau thời gian điều tra mở rộng, Công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Đã công bố quyết định khởi tố hình sự đối với 7 bị can.
Tham gia tổ chức đá gà ăn tiền trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Tại ấp Ba Mến A, xã An Trạch A.
Trên cơ sở kết quả điều tra vụ án, công an huyện Đông Hải khởi tố các đối tượng.
Với những hành vi gồm Nguyễn Hùng Em, sinh năm 1981, ngụ tại ấp Thành Thưởng B.
Xã An Trạch A, Võ Hồng Như, sinh năm 1993, ngụ tại ấp Ba Mến, xã An Trạch A.
Và Lâm Thanh Tuấn, sinh năm 1987, ngụ ấp 1 xã An Trạch A.
Về hành vi cùng đồng bọn phân công người canh gác, người phục vụ.
Để tổ chức đá gà ăn tiền nhằm thu lợi bất chính.
Đối tượng Nguyễn Minh Kha sinh năm 2001 và Đinh Văn Cường sinh năm 1980.
Cùng ngụ ấp Ba Mến, xã An Trạch A về hành vi cùng đồng bọn tổ chức đánh bạc trái phép.
Với vai trò là người đá biện cho những người tham gia đá gà ăn tiền để thu lợi bất chính.
Đối tượng Lê Hữu Nghị sinh năm 2001 và Phạm Văn Tý sinh năm 1990.
Cùng ngụ tại ấp Ba Mến, xã An Trạch A, về hành vi cùng đồng bọn tổ chức đánh bạc trái phép.
Với vai trò là người canh gác cho sân gà hoạt động để thu lợi bất chính.
Bảy đối tượng bị khởi tố cùng tội danh tổ chức đánh bạc.
Theo quy định tại khoảng 1 điều 322 Bộ luật hình sự.
Đồng thời các bị can bị cấm đi khỏi nơi cư trú.
Giao cho chính quyền xã An Trạch A quản lý theo dõi.
Nếu chưa có sự cho phép của chính quyền địa phương và cơ quan điều tra công an huyện.
Thì không được đi ra khỏi địa bàn nơi cư trú.
Nếu vi phạm sẽ bị truy nã và xử lý nặng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ đối tượng Nguyễn Hà Văn.
Tuổi quê tỉnh Long An về hành vi buôn bán hàng cấm là thuốc lá điếu nhập lậu.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
bắt quả tăng văn điều khiển sơ ô tô biển kiểm soát năm mươi một h sáu mươi một nghìn bảy trăm chín mươi một
Trong cốp xe có chứa 1.490 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu Z ghi chữ tiếng nước ngoài.
Không có tem nhãn phụ tiếng Việt, không có tem thuốc lá, tem nhập khẩu.
Và 1.490 bao thuốc lá điếu nhãn hiệu ba số 5 sản xuất tại Việt Nam có tem thuốc lá.
Số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng từ.
Bước đầu làm việc với công an, Văn khai nhận mua số hàng hóa trên ở cửa khẩu giáp Campuchia.
Rồi mang đến huyện Trảng Bom bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khi đến địa bàn xã Sông Trầu giao hàng thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ toàn bộ số hàng trên và hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Về hành vi buôn bán hàng cấm.
Thưa quý vị, hiện tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp, còn nhiều ca dương tính Covid-19 ngoài cộng đồng.
Thế nhưng một quán karaoke tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh vẫn lén lút đón khách và cho khách sử dụng ma túy.
Trong ngày 19 tháng 12, Công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện và tiến hành kiểm tra.
Xử lý hành vi hoạt động chui của quán karaoke này.
Trước đó, khuya ngày 18, rạng sáng ngày 19 tháng 12, trinh sát đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an quận 11 phối hợp công an phường 9 bất ngờ kiểm tra phòng thu âm Happy trên đường Minh Phụng.
Sau vẻ im ắng bên ngoài, bên trong lực lượng chức năng phát hiện hơn 38 người cả nam lẫn nữ.
Đang tụ tập ăn uống hát karaoke trong bốn phòng.
Qua test nhanh, công an phát hiện có 8 người dương tính với ma túy.
Những người này khai đến đây thuê phòng để hát và sử dụng cần sa.
Ma túy tổng hợp rồi bay lắc hát hò.
Lực lượng công an đã mời tất cả về trụ sở lấy lời khai phục vụ công tác điều tra.
Đồng thời công an cũng thu giữ nhiều viên thuốc lắc là ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan.
Chủ quán là Lý Vĩnh Tân, 37 tuổi, ngụ quận 11.
Tại thời điểm kiểm tra có 7 nhân viên đang phục vụ đồ uống, thức ăn cho các nam thanh nữ tú bay lắc.
Quán này đã hoạt động được một thời gian và hoạt động xuyên đêm, trá hình dưới hình thức phòng thu âm.
Trong ngày 19 tháng 12, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Đoàn Thanh Nhung.
Sinh năm 1985, ngụ huyện Hóc Môn để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, ngày 18 tháng 12, một đoạn clip ghi lại cảnh người phụ nữ bị kẻ cướp kéo ngã đập mặt xuống đường.
Được đăng tải lên mạng xã hội nhằm mục đích để người dân cảnh giác đề phòng với loại tội phạm này.
Được biết sự việc diễn ra vào trưa ngày 16 tháng 12 ở con hẻm 373 đường Lạc Long Quân.
phường 10 quận Tân Bình tp hcm.
Qua camera an ninh ghi lại, khi hai người phụ nữ đi xe máy tay ga dừng và đứng xuống trước một căn nhà trong con hẻm.
Thì có một người đàn ông mặc đồ nhân viên giao hàng đã đi xe máy rảo quanh nhiều vòng.
Khi phát hiện người phụ nữ ngồi sau đeo túi xách, người đàn ông áp sát giật túi xách.
Cú giật mạnh khiến cho người phụ nữ ngã đập mặt xuống đường.
Vụ cướp giật không thành, tên cướp tăng ga tẩu thoát khỏi hiện trường.
Sau vụ việc, người phụ nữ không mất tài sản nên không báo công an.
Tuy nhiên sau đó công an quận Tân Bình đã vào cuộc điều tra truy xét.
Đến tối ngày 18 tháng 12, cơ quan công an đã xác định được đối tượng là Đoàn Thanh Nhung.
Ở tại ấp 5 quốc lộ 50 xã Phong Phú, huyện Bình Chánh nên tiến hành truy bắt.
Qua làm việc, Nhung khai nhận thực hiện vụ cướp nói trên.
Qua trích lục hồ sơ, Nhung có một tiền án tội trộm cắp tài sản và hai tiền án tội cướp giật tài sản.
Hàng trăm quái xế sử dụng mô tô đã thay đổi kết cấu, chạy tốc độ cao, gầm rú, gây náo loạn, mất.
Lực lượng cảnh sát giao thông phối hợp với lực lượng cảnh sát hình sự, các tổ công tác liên ngành 141 và công an quận Tây Hồ tổ chức vây bắt.
Qua kiểm tra ban đầu, tất cả các xe mô tô phân khối lớn này đều được các đối tượng thay đổi kết cấu.
Độ lại những phần máy, pô xe nhằm gia tăng tốc độ và âm thanh.
Các đối tượng điều khiển xe với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng, nẹp bô, gầm rú ga gây tiếng ồn rất lớn.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và khiến người dân vô cùng bức xúc.
Khi bị lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra hành chính, các đối tượng còn thể hiện thái độ không hợp tác.
Thậm chí cố tình tăng ga lao thẳng vào tổ công tác để bỏ chạy.
Trong khi các phương tiện khác thì đang dừng chờ đèn đỏ thì một nhóm người lái xe đạp lại thản nhiên nối đuôi nhau.
Băng băng vượt qua ngã tư. Sự việc này xảy ra trên đường Võ Văn Kiệt, tp Hcm và được camera hành trình của một ô tô cùng thời điểm ghi lại.
Theo đoạn clip, lúc này các phương tiện đều đang dừng chờ đèn đỏ trước ngã tư.
Bất ngờ một đoàn 8 người điều khiển xe đạp vào làn đường ô tô rồi thản nhiên nối đuôi nhau vượt đèn đỏ.
Điểm đáng chú ý là nhóm người này còn di chuyển với tốc độ khá cao, vượt qua ngã tư mà không chú ý quan sát hai bên đường.
Một đường dây làm giả giấy tờ văn bằng, tài liệu của cơ quan tổ chức có quy mô lớn vừa bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá thành công.
Sáu đối tượng làm giả giấy tờ văn bằng đã bị bắt giữ.
Đối tượng gồm Phạm Tấn Huy trú tại thành phố Hồ Chí Minh, Võ Thành Long, Nguyễn Công Chức cùng trú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Nguyễn Văn Tuân, Lê Văn Trung, Trần Văn Minh cùng chú tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Từ đầu năm 2020 đến nay, đường dây tội phạm này do Phạm Tấn Huy cầm đầu đã có hơn 30 đối tượng tham gia trực tiếp thực hiện hành vi làm giả.
Hơn 20.000 các loại giấy tờ, tài liệu và chuyển cho người đặt mua trên toàn quốc, thu lợi bất chính số tiền hơn 30 tỷ đồng.
Hiện nay công an tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại.
Những người mua bán và sử dụng các loại giấy tờ giả này cũng sẽ được xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, sử dụng nhiều tài khoản Facebook ảo đăng thông tin kêu gọi từ thiện và đặc biệt là ủng hộ cho những cái hoàn cảnh khó khăn.
Những nạn nhân xấu số, nhưng thực chất Phan Văn Tài đã chiếm đoạt hết số tiền này.
Và với thủ đoạn này, Tài đã chiếm đoạt của hơn.
1.600 nạn nhân, chiếm đoạt số tiền là 255 triệu đồng.
Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An cho biết vừa bắt giữ đối tượng Phan Văn Tài, sinh năm 1996.
Trú tại xã Giang Sơn Tây, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là đối tượng Phan Văn Tài, sinh năm 1996, trú tại xã Giang Sơn Tây, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Tài đã dựng lên câu chuyện về một cháu bé tại tỉnh Bắc Giang bị bố đẻ chém trọng thương.
Rồi sử dụng nhiều tài khoản mạng xã hội đăng tải lên các hội nhóm trên Facebook để kêu gọi từ thiện.
Để tạo lòng tin, Tài dùng nhiều tài khoản ngân hàng để nhận tiền hỗ trợ từ các tổ chức cá nhân. Em có lấy một bài ở trên nhóm đó về và chỉnh sửa nội dung, rồi đã đăng lên các nhóm. Sau đó thì có nhiều người đã chuyển khoản đến số tài khoản mà em đã đăng. Và số tiền đó thì em rút ra và tiêu xài vào mục đích cá nhân.
Được biết, Phan Văn Tài đang làm công nhân tại thành phố Bắc Ninh.
Lực lượng công an đã thu hơn 200 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động, ba thẻ ngân hàng.
Ngoài thủ đoạn tinh vi của đối tượng thì trong chuyên án này, rất nhiều người vì cảm động trước câu chuyện bịa đặt của Tài.
Nên đã mất cảnh giác và chuyển tiền hỗ trợ.
Để điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Tài, Công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Đã phối hợp với phòng an ninh mạng sử dụng đồng bộ nhiều biện pháp nghiệp vụ.
Đến thời điểm này, ban chuyên án xác định từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 10 năm 2021.
Hơn 1.600 người đã bị lừa với tổng số tiền hơn 250 triệu đồng.
Qua xác minh sơ bộ của chúng tôi thì rất nhiều bị hại.
Toàn quốc và cái số tiền của bị hại thì chủ yếu là chuyển thông qua tài khoản ngân hàng.
Và cái thông tin của bị hại nó qua cái tài khoản ngân hàng nó cũng rất là hạn chế.
Nên cái việc mà để tìm được cái thông tin của bị hại đã là một cái bước khó khăn ban đầu.
Và cái thứ hai nữa là sau khi đã tìm được cái thông tin của bị hại.
Thì quá trình liên hệ và làm việc bị hại cũng là gặp rất nhiều khó khăn.
Tại vì thứ nhất là dịch bệnh, thứ hai nữa là vì khoảng cách địa lý là rất là xa.
Và thứ ba là có một số bị hại là.
Cũng e ngại cái việc làm việc với cơ quan công an.
Vì cái số tiền bị hại chuyển thì nó không phải là lớn.
Tức là mỗi một bị hại thì có thể chuyển.
100.000, 200.000. Tuy nhiên thì thống kê thì với số lượng bị hại lớn.
Nên số tiền mà các đối tượng chiếm đoạt rất là lớn.
Chỉ thì qua cái vụ án này thì cơ quan công an cũng kính mong người dân.
Thật sự thận trọng, cảnh giác, kiểm chứng các cái thông tin trên mạng.
Trước khi đưa ra các cái quyết định của bản thân.
Hiện công an thị xã Thái Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng công an khuyến cáo người dân phải thận trọng.
Với những thông tin trên mạng xã hội.
Trước khi giúp đỡ những hoàn cảnh đáng thương, phải xác minh chính xác.
Cụ thể những thông tin, hoàn cảnh cần giúp đỡ.
Tránh trường hợp bị các đối tượng lợi dụng lừa đảo, lòng tốt đặt không đúng chỗ.
Do thiếu tiền để trả nợ và trang trải chi phí sinh hoạt.
Nên Nguyễn Thị Cẩm và Trương Thái Vinh cùng chú tại Hà Tĩnh.
Đã bản bạc và thống nhất lên kế hoạch thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào ngày 8 tháng 11 năm 2021, Nguyễn Thị Cẩm Anh sử dụng tài khoản Messenger.
Nhắn tin đến tài khoản Messenger của chị Nguyễn Thị Hòa.
Trú tại Kỳ Anh, Hà Tĩnh, chủ tiệm kinh doanh vàng.
Với nội dung cần mua một số vàng nhưng do dịch bệnh không đến trực tiếp cửa hàng mua được.
Nếu chị Hòa đồng ý thì sẽ mua qua mạng và chuyển tiền qua tài khoản.
Sau khi nhắn tin trao đổi mua bán hai bên.
Cẩm Anh đã mua 12 chỉ vàng ta, 7 chỉ vàng tây, 3 vòng đeo tay phong thủy.
Sau khi chị Hòa cung cấp tài khoản thì Nguyễn Thị Cẩm Anh gửi ảnh chụp màn hình.
Một hóa đơn giả được Cẩm Anh đặt làm từ một nam giới chưa xác định.
Lai lịch quen biết trên mạng xã hội với giá là 50.000 đồng, thể hiện đã chuyển cho chị Hòa.
Chị Hòa đã tin tưởng và gửi số vàng trên cho Cẩm Anh.
Sau đó Cẩm Anh đã lấy lý do dịch Covid-19 nên không đến ngân hàng để kiểm tra cho chị Hòa được.
Đến ngày 22 tháng 11, Cẩm Anh cùng Trương Thái Vinh tiếp tục lừa chị Hòa.
Nói với chị Hòa chuyển tiền vào tài khoản của Cẩm Anh để xử lý làm thông tài khoản cho chị Hòa.
Với thủ đoạn tinh vi trên, hai đối tượng đã lừa chị Hòa chuyển 14 lần.
Với số tiền gần 72 triệu đồng vào tài khoản của Nguyễn Thị Cẩm Anh.
Tổng số tiền và số vàng Nguyễn Thị Cẩm Anh và Trương Thái Vinh lừa đảo của chị Nguyễn Thị Hòa là hơn 140 triệu đồng.
Công an thành phố Cần Thơ cho biết cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố.
Và bắt tạm giam 11 đối tượng trong băng nhóm cò đất chuyên làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Để chiếm đoạt tài sản do Lưu Hoàng Hải sinh năm 1972, trú tại quận 6 tp hcm cầm đầu.
Các đối tượng bị khởi tố để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hải và đồng bọn hành nghề môi giới bất động sản.
Tại tp hcm cùng nhau thực hiện hành vi phạm tội.
Nhóm này tìm số điện thoại của những người đang cần bán đất bán nhà từ nhiều nguồn khác nhau.
Như môi giới, rao bán trên mạng, niêm yết tại bất động sản.
Để xin giấy chứng nhận quyền sử dụng đất photo rồi mang đi làm giả.
Các đối tượng sau đó lấy tên giả, sử dụng số điện thoại khuyến mại để liên hệ gặp chủ đất.
Xem vị trí thửa đất, nhà và sổ đỏ bản chính để đặt cọc.
Khi chủ đất sơ hở, nhóm của Hải sẽ đánh tráo giấy giả được làm trước đó với giấy thật.
Khi có sổ đỏ thật, nhóm này tiếp tục thuê người đóng giả chủ đất.
Và làm giả giấy tờ tùy thân nơi ủy quyền.
Chuyển nhượng cho người khác với giá trị thấp hơn giá thị trường.
Khi giao dịch thành công thì chúng tắt điện thoại di động, cắt liên lạc.
Do giấy chứng nhận quyền sử dụng đất là giấy thật.
Nên văn phòng công chứng và cơ quan tài nguyên và môi trường không phát hiện.
Khi chủ sở hữu phát hiện thì nhóm Hải đã mua bán chuyển nhượng cầm cố tài sản qua nhiều người.
Qua đấu tranh, Lưu Hoàng Hải cùng đồng bọn đã khai nhận thực hiện 7 vụ lừa đảo.
Thành phố Cần Thơ và các tỉnh miền Tây Nam Bộ với tổng số tiền khoảng 100 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Để điều tra đối với Âu Văn Bắc, chú tại huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Tăng vật thu giữ gồm 4 khẩu súng, 39 viên đạn các loại, 31 cát tút đạn.
Hai báng súng bằng gỗ, ba băng đạn.
Được biết đây là đối tượng thường xuyên kích động nhân dân.
Khiếu kiện đông người gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Hiện công an tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để điều tra xác minh làm rõ nguồn gốc số vũ khí quân dụng.
Và các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.